các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Do mâu thuẫn chuyện tiền bạc, sáng ngày 3 tháng 12, khi biết anh Trương Thiên Ân.
trú tại thành phố Hồ Chí Minh đang ở nhà của Truyền nên Phụng đã gọi điện thoại nói Truyền giữ Ân lại.
Để Phụng đến đánh yêu cầu trả nợ.
Truyền đã ép anh Ân vào một chiếc chuông chó khóa lại nhưng sợ mọi người biết.
Nên hai đối tượng đã đưa Ân đến dãy cà phê của gia đình Truyền cách nhà 1 km và đánh đập, ép Ân trả nợ.
Khi thấy anh Ân bất tỉnh thì các đối tượng mới chở nạn nhân đến trạm y tế xã để cấp cứu rồi bỏ về.
Qua kiểm tra, nhân viên y tế xác định anh Ngân đã tử vong.
Hiện công an huyện Chư Quynh đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Hoàng Văn Truyền và Trần Minh Phụng.
Về tội giữ người trái pháp luật.
Đối với việc nạn nhân Ân chết, công an huyện Chư Quynh đang chờ kết luận giám định để khởi tố bổ sung sau.
Cũng tại Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa điều tra triệt phá thành công một đường dây ghi số đề.
Quy mô rất lớn với tổng số tiền giao dịch trong một năm.
Lên đến trên 300 tỷ đồng.
Sau một thời gian dài kiên trì điều tra theo dõi, được sự phối hợp của các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Các tổ công tác của công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt kiểm tra, bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Vũ Đức Quang, 30 tuổi, trú tại phường Tự An.
Và Võ Thanh Bình, 31 tuổi, trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ trên 100 triệu.
Đồng tiền mặt, 20 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ đường dây số đề này có khoảng 100 người tham gia.
Giao dịch một ngày trên 1 tỷ đồng và đường dây này đã hoạt động được khoảng một năm nay.
Với tổng số tiền giao dịch trên 300 tỷ đồng.
Trong đường dây em được giao là người nhận số từ các con bạc.
Hàng ngày là em nhận phơi từ về điện thoại, sau đó tính toán căn cứ vào kết quả chuyển số.
Miền Nam và miền Bắc để tính toán thắng thua, sau đó gửi.
Thắng thua cho Quang.
Và tụi em cùng nhau nhận số đề và làm.
Và hàng ngày em tính tiền thắng thua theo kết quả xổ số.
Rồi tụi em dùng Uber để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Vì tính năng bảo mật cao.
Rồi em biết sẽ có ngày công an bắt nhưng mà lợi nhuận cao nên em vẫn làm.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng tin nhắn qua điện thoại.
Khi giao nhận tiền, các đối tượng không nhận tại nhà mà hẹn nhau ở ngoài đường hoặc chuyển khoản.
Trong đường dây có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Người chịu trách nhiệm nhận và tổng hợp số đề.
Người chịu trách nhiệm thu chi giao nhận tiền.
Sau mỗi ngày, tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch.
Đặc biệt, để đối phó với cơ quan công an, các đối tượng liên tục thay đổi địa điểm ghi số đề.
Thậm chí chúng còn đến thành phố Nha Trang thuê nhà nghỉ để hoạt động.
Quá trình điều tra thì chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Do các đối tượng hiện nay cũng dùng nhiều thủ đoạn để đối phó với việc kiểm tra phát hiện của lực lượng chức năng.
Và tìm rất nhiều các thủ đoạn để che giấu các hành vi cũng như là tiêu hủy các tài liệu chứng cứ.
Tuy nhiên với quyết tâm, nỗ lực là đấu tranh trấn áp tội phạm.
Chúng tôi đã phát hiện và xử lý đường dây.
Đánh bạc quy mô rất là lớn ở trên thành phố.
Hàng ngày chúng tôi xác định đối tượng, số đối tượng trong đường dây này.
Chúng giao dịch với số tiền hàng ngày để sử dụng đánh bạc, số tiền lên đến hàng tỷ đồng trên một ngày.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Bảy đối tượng, trong đó có 6 đối tượng cùng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đang bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự.
Để tiếp tục điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang Trần Hoàng Hùng.
Hoàng Trần Hùng quê thành phố Hải Phòng đang thu tiền lãi của một người dân.
Ở phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Tại đây lực lượng công an phát hiện Hùng cho người dân này vay 10 triệu đồng.
Dưới hình thức trả gốc và lãi hàng ngày với lãi suất 40% một tháng.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an.
Bắt giữ thêm 6 đối tượng.
Cơ quan công an xác định các đối tượng này đều là mắt xích quan hệ với nhau.
Trong hoạt động cho vay nặng lãi trên địa bàn thành phố Biên Hòa, huyện Long Thành.
Tỉnh Đồng Nai và các địa bàn giáp danh giữa Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Với lãi suất giao động từ trên 12,5% đến trên 60% một tháng.
Khi người dân chậm trả nợ, các đối tượng đã điện thoại, nhắn tin đe dọa.
Và đến nhà để gây sức ép buộc người dân phải trả nợ.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 2 năm 2021 đến nay.
Các đối tượng nói trên đã cho khoảng 20 người dân vay tiền với số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính khoảng 500 triệu đồng. Công an thành phố Biên Hòa đề nghị những ai đã vay tiền.
Của các đối tượng trên, hãy liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa.
Để cung cấp thêm thông tin xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam Võ Thanh Toàn, Trần Trung Tây.
Và Nguyễn Quốc Dương cùng chú tại thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Vào sáng ngày 16 tháng 12, ba đối tượng trên đi xe máy từ Cần Thơ xuống huyện Long Mỹ.
tỉnh Hậu Giang để đòi nợ 100 triệu đồng.
Khi gặp con nợ đang đi trên đường, cả nhóm đã chặn xe lại.
Sau khi hỏi về số tiền nợ, Toàn đã dùng tay đánh vào mũ bảo hiểm của người đàn ông này.
Hai đối tượng còn lại trói tay con nợ.
Toàn đã lấy hai điện thoại di động, hơn 7 triệu đồng của nạn nhân.
và buộc nạn nhân phải viết giấy nợ 100 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng chở nạn nhân đến một nhà nghỉ ở thành phố Vị Thanh.
Để tiếp tục bắt con nợ viết giấy cam kết trả nợ.
Rồi trả lại hai điện thoại di động cùng 500.000 đồng, sau đó cho về.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Và giao nộp số tiền đã lấy của nạn nhân.
Thời gian gần đây trên tuyến quốc lộ 1A đi qua địa bàn huyện Chi Lăng.
Huyện Hữu Lũng của tỉnh Lạng Sơn.
Liên tục xảy ra các vụ trộm cắp linh kiện.
Phụ tùng xe ô tô, xe mô tô gây bức xúc cho lái xe nói riêng.
Và mất an ninh trật tự nói chung.
Tiến hành điều tra, lực lượng công an huyện Hữu Lũng đã xác minh.
Làm rõ được đối tượng gây án.
Vào ngày 16 tháng 12, nhận được tin báo của người dân.
Tại khu vực xã Đồng Tân, huyện Hữu Lũng.
Bị kẻ gian trộm mất một số linh kiện phụ tùng ô tô.
Lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng là Chu Hồng Phong.
Chú tỉnh Lạng Sơn và Vũ Văn Huynh.
trú tại tỉnh Bắc Giang, khi đang điều khiển xe máy.
Không có biển kiểm soát mang đồ trộm cắp được đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận thường sử dụng xe máy.
Tháo biển kiểm soát đi dọc tuyến quốc lộ 1A từ Bắc Giang lên Lạng Sơn.
Khi thấy sơ hở mất cảnh giác của người dân.
Thì ra tay trộm cắp các loại linh kiện phụ tùng xe.
Sau đó mang về huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Bán lấy tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy để sử dụng.
Lực lượng bộ đội biên phòng Lae thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Vừa bắt giữ được 7 người nhập cảnh trái phép từ Lào vào Việt Nam.
Vào chiều ngày 24 tháng 12, tại khu vực đường mòn từ Lào về Việt Nam.
Đoạn biên giới do đồn biên phòng La Ee phụ trách.
Tổ công tác phát hiện và bắt giữ 7 đối tượng có hành vi qua lại biên giới quốc gia.
Mà không làm thủ tục nhập cảnh theo quy định.
Ngay sau khi dẫn giải các đối tượng.
Từ trong rừng ra, đồn biên phòng La Ee đã bàn giao 7 người nhập cảnh trái phép.
Cho ban chỉ đạo phòng chống dịch huyện Nam Giang để cách ly và xử lý theo quy định của pháp luật.
Bước đầu các đối tượng khai nhận làm thuê tại huyện Đắc Trưng, tỉnh Sê Công, Lào.
Tìm được nhập cảnh trái phép về Việt Nam thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Phạm tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Bị cáo đã bị Tòa án nhân dân tỉnh Điện Biên đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, ngày 1 tháng.
Bốn năm 2021, Hạng Quáng Binh gọi điện thoại cho con trai là Hạng Xeo Sùng.
Và cung cấp thông tin về việc một người Trung Quốc đang có nhu cầu đưa 10 người Trung Quốc.
Xuất cảnh trái phép từ Việt Nam sang Lào.
Hạng Xeo Sùng đã liên lạc với đối tượng trên để bàn bạc và thống nhất mức giá.
Vào tối ngày 3 tháng 4, các đối tượng liên quan và ba người quốc tịch Trung Quốc.
Tập trung tại nhà Hạng Quáng Binh ở Hà Giang để thống nhất thời gian, địa điểm.
Đưa 10 người xuất cảnh trái phép.
Đến ngày năm tháng 4, 11 đối tượng tới khu vực biên giới Việt.
Lào thì bị lực lượng biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang, tỉnh Điện Biên phát hiện bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt mức án cao nhất là 3 năm tù.
Đối với bị cáo Hạng Quáng Binh.
Các bị cáo còn lại chịu mức án từ 8 tháng đến 9 tháng tù.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đơn của tập đoàn tài chính Clarke, tố cáo bà Nguyễn Thúy Liễu.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn và phân phối Nam Đào International.
Xảy ra tại tp hcm.
Để phục vụ công tác điều tra và xử lý vụ án theo luật hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm thông báo tìm người có liên quan.
Yêu cầu người có căn cước lai lịch như sau.
Họ và tên Lưu Anh Minh, sinh ngày 28 tháng 8 năm 1990.
Quê quán Phú Thọ, nơi thường trú, phố Tân Tịnh, phường Tân Dân.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Chứng minh nhân dân số 132024484 cấp ngày 14 tháng 9 năm 2016, nơi cấp Công an tỉnh Phú Thọ.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm, địa chỉ số 674 đường 3 tháng 2.
phường 14, quận 10, tp hcm để làm rõ các nội dung vụ án.
Khi đến gặp cán bộ thụ lý, đồng chí Võ Trưởng Giang.
Theo số điện thoại 0907 159 655 trong thời hạn 30 ngày.
Kể từ ngày ra thông báo, cá nhân trên không có mặt để làm việc theo yêu cầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng.
Lại Văn Quỳnh sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Vân Cát, xã Nam Vân.
Thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định về tội cướp tài sản.
Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Nam Định.
Tỉnh Nam Định là đối tượng Nguyễn Ngọc Tuấn, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú.
Tại số 89 Đào Tấn, phường Trần Quang Khải, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Nguyễn Huy Hải, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Phúc Trọng.
Xã Mỹ Xá, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định, bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nam Định.
Ra quyết định truy nã cũng về tội cướp tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.